Tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức hội nghị biểu dương và trao bằng khen cho 120 tấm gương đồng bào dân tộc thiểu số có thành tích xuất sắc trong xây dựng, phát huy khối đoàn kết toàn dân tộc và các phong trào thi đua yêu nước giai đoạn năm
Những năm qua, hệ thống dân vận, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã tích cực phát huy vai trò người có uy tín trong tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, thực hiện các cuộc vận động, các phong trào thi đua dân vận khéo trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.